Công an huyện Cư Cun, tỉnh Đắk Lắk cho biết vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Võ Văn Khoa, trú tại xã Ea Tiêu, huyện Cư Cun về hành vi giết người.
Do Khoa không lo tu trí làm ăn, thường xuyên đi nhậu rồi về đánh đập vợ con nên vợ Khoa đã quyết định ly hôn.
Mới đây khi vợ đi làm ở xa về, Khoa nghĩ là vợ đã có người khác nên đối tượng nổi cơn ghen vô cớ rồi lấy búa đinh đánh vào đầu, dùng dao chém vào mặt người vợ cũ gây thương tích nặng.
Sau đó hắn bỏ trốn nhưng bị cơ quan công an bắt giữ đưa về xử lý.